Tin tức quốc tế, vào chiều tối ngày hôm nay ngày 20 tháng 11 theo giờ Việt Nam.
Một vụ khủng bố bắt cóc con tin diễn ra tại khách sạn Radisson Blu, thủ đô Bamako, Mali.
Các lực lượng đặc nhiệm của Mali đã thâm nhập thành công vào bên trong tòa nhà và tiến hành giải cứu con tin.
Đã có ít nhất 3 người thiệt mạng và khoảng 80 người đã được giải cứu.
Theo một nguồn tin an ninh Mali, các tay súng thuộc lực lượng khủng bố IS tấn công khách sạn Radisson Blu.
Đã tiến vào trong một chiếc xe mang biển số ngoại giao.
Khoảng 10 tay súng được trang bị đầy đủ vũ khí bước vào khách sạn.
Sau đó bắn vào bảo vệ và bắt giữ các con tin có mặt trong khách sạn.
Sau một thời gian phong tỏa khách sạn Radisson, lực lượng đặc nhiệm Mali đã tiến hành đột kích và tiến hành giải thoát các con tin.
Trước đó, nhóm khủng bố đã thả vài con tin khỏi khách sạn khi những người này đọc thuộc lòng được vài câu thơ trong kinh Koran.
Hai nhân viên của Air France, bao gồm hai cơ trưởng và 10 tiếp viên bị kẹt trong khách sạn Radisson.
Blue cũng đã thoát ra ngoài an toàn.
Tôi muốn nói với tất cả người dân Mali về tình đoàn kết và ủng hộ đối với họ.
Tôi kêu gọi tất cả công dân Pháp đang có mặt trong khu vực phải thận trọng vào thời điểm này.
Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho biết có 20 người Ấn Độ bị bắt giữ làm con tin trong khách sạn và họ.
giới chức yemen cho biết trong sáng nay các phần tử khủng bố al qaeda đã tấn công hai đồn quân sự ở đông nam nước này